trần trung tây sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai trú tại xã giao lạc huyện giao thủy tỉnh nam định vừa thực hiện trót lọt năm vụ trộm tài sản nhà dân trên địa bàn thành phố nam định giữa đêm khuya

Vụ để bắt đối tượng thì chúng tôi cũng gặp nhiều khó khăn. Đến sau khi là có cái thông tin là đối tượng.
Lẩn trốn vào thành phố Huế thì chúng tôi đã phối hợp và được sự giúp đỡ nhiệt tình của công an.
Thành phố Huế, chúng tôi đã bắt giữ được đối tượng tại nhà nghỉ trên địa bàn của thành phố Huế.
Xác định Trần Trung Tây đang có mặt tại thành phố Huế, công an thành phố Nam Định đã ngay lập tức.
Liên lạc công an tp Huế đề nghị phối hợp hỗ trợ nhằm ngăn chặn đối tượng tẩu thoát.
Sau nhiều giờ ra soát với sự hỗ trợ nhiệt tình của công an tp Huế.
Tổ công tác công an thành phố Nam Định đã bắt giữ thành công Trần Trung Tây.
Tại cơ quan công an, Trần Trung Tây khai nhận thường đi lang thang ở các khu phố giữa đêm khuya.
Thấy nhà dân nào mở cửa sổ hay cửa hậu phía sau nhà thì tìm cách đột nhập trộm tài sản.
Nhất là những nhà biệt thự có kiến trúc mở, tường bao quanh nhà thường thấp, dễ đột nhập.
Sau mỗi vụ trộm thành công có tiền, Trần Trung Tây lại giạt đến một tỉnh khác ăn chơi.
Vừa tránh sự truy tìm của cơ quan công an, vừa nhòm ngó địa điểm mới để trộm cắp tài sản.
Qua quá trình điều tra các vụ trộm cắp vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Nam Định.
Tôi thấy mặc dù là công an thành phố Nam Định đã tuyên truyền bằng nhiều biện pháp sâu rộng đến quần chúng nhân dân.
Nhưng mà người dân vẫn sơ hở trong cái quá trình bảo vệ và quản lý tài sản của mình.
Ngày 21 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nam Định đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Trần Trung Tây về tội trộm cắp tài sản.
Qua vụ việc trên, người dân cần nâng cao cảnh giác, cẩn trọng trong giữ gìn tài sản.
Chủ động kịp thời phát hiện đối tượng nghi vấn nhằm báo tin.
Phối hợp với lực lượng công an ngăn chặn, bắt giữ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện thu giữ hơn 600 hộp thuốc bao bì có ghi chữ Trung Quốc.
Hỗ trợ điều trị COVID-19 nhập lậu.
Vào trưa ngày 24 tháng 3 tại bến xe phía Bắc thuộc xã Hợp Thành, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phối hợp với đội 389 tỉnh phát hiện một người phụ nữ.
Đang bê ba thùng cắt tông có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra phát hiện Nông Thị Hương trú tại huyện Văn Lãng là chủ của ba thùng các tông bên trong.
Có chứa hơn 600 hộp thuốc Liên Hoa Thanh Ôn không có hóa đơn chứng từ chứng minh được nguồn gốc xuất xứ.
Tại cơ quan công an, Hương khai nhận mua toàn bộ số thuốc nói trên về để bán kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản do vợ chồng Lò Tư Kế, Cà Thị Thủy.
Cùng sinh năm 1988, trú tại C37 trung cư Bắc Hà, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Và Võ Thị Nguyệt sinh năm 1964, trú tại huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An gây ra.
Theo điều tra vào tháng 6 năm 2020, ba đối tượng trên đưa ra thông tin gian dối là bản thân có khả năng.
Xin giấy phép thăm dò khai thác vàng tại ba địa điểm thuộc tỉnh Quảng Nam, Lâm Đồng và Bình Phước.
Để chiếm đoạt của anh Huỳnh Tấn Tài, chú tại huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai với số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Ngoài anh Tài, ai là bị hại có liên quan đến vụ án trên đề nghị liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Địa chỉ số 58 Nguyễn Tất Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, gặp điều tra viên Trần Văn Bắc.
số điện thoại chín trăm bốn mươi tám ba trăm năm mươi bốn bảy trăm bốn mươi bảy để giải quyết
8 354 747 để giải quyết.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Văn Thao.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại tổ 21, nay là tổ 15, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội về tội giết người.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Phạm các tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội là đối tượng Nguyễn Thành Nam, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tổ 9, cụm 2, phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đầu lông mày trái.
phạm các tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát kinh tế công an tp hà nội là đối tượng nguyễn thành nam sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám hộ khẩu thường trú tại tổ chín cụm hai phường hạ đình quận thanh xuân tp hà nội có xeo chấm cách một cm sau đầu lông bài trái
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.